Tỉnh Lâm Đồng đã công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn tỉnh. Trước đó vào ngày 21 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện ổ dịch đầu tiên tại xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng. Và tới thời điểm hiện tại, đã có 3 huyện và một thành phố bị dịch tả lợn châu Phi.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp, tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các địa phương đơn vị liên quan huy động và bố trí mọi nguồn lực để thực hiện các biện pháp cấp bách bao vây vùng dịch trên địa bàn, nhanh chóng khống chế, dập dịch, không để lây lan ra vùng lân cận, xử lý tiêu hủy triệt để đàn lợn mắc bệnh theo quy định.
Các địa phương chưa có bệnh dịch tả lợn châu Phi phải chủ động và tăng cường công tác phòng dịch, giám sát chặt chẽ dịch bệnh, có phương án xử lý kịp thời nếu dịch xảy ra. Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn nhanh chóng phối hợp với các.
Địa phương có dịch, triển khai công tác chống dịch, tập trung mọi nguồn lực để dập dịch, triển khai chính sách hỗ trợ kịp thời cho các tổ chức cá nhân chăn nuôi có lợn phải tiêu hủy theo quy định hiện hành.